Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 h đến 12 h ngày 18 tháng 6, có 121.
Một ca mắc mới, trong đó 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Tháp là 1 ca, Thái Nguyên 1 ca.
119 ca ghi nhận ở trong nước tại tp hcm là 59 ca, Bắc Giang 36 ca, Bình Dương 12 ca.
Bắc Ninh mười ca, Hòa Bình một ca, Lào Cai một ca.
Và trong đó thì 110 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Hiện có 24 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong nước.
Cả nước có 4.653 ca bệnh COVID-19 đã điều trị khỏi bệnh, 61 ca tử vong.